Ngày 20 tháng 8 tại tỉnh Nghệ An, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh phối hợp với các đơn vị kết nghĩa tổ chức lễ trao tặng cờ Tổ quốc, tủ thuốc, khám và cấp thuốc miễn phí cho ngư dân thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình phong trào Tôi yêu Tổ quốc tôi được Bộ Chỉ huy phát động.
Tại buổi lễ, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An và các đơn vị đã tặng 2.500 lá cờ Tổ quốc cho ngư dân thị xã Hoàng Mai.
Ngoài ra còn tặng 30 tủ thuốc để giúp cho ngư dân có thể tự chăm sóc khi ốm đau trong mỗi chuyến đi biển.
Cũng nhân dịp này, Quân y Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh phối hợp với một số bệnh viện tổ chức khám sức khỏe cho 100 ngư dân.
Từ năm 2016 đến nay, phong trào Tôi yêu Tổ quốc tôi của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã tặng trên 25.000 lá cờ Tổ quốc.
Cùng nhiều phần quà động viên ngư dân toàn tỉnh vươn khơi bám biển, góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo quê hương, phát triển kinh tế.